Thượng viện Mỹ đã bỏ phiếu nhất trí là thông qua dự thảo luật cho vay, cho thuê được soạn thảo.
Để đơn giản hóa việc cung cấp hỗ trợ quân sự cho phía Ukraine.
Theo thông báo của Thượng viện Mỹ, dự luật tạm thời loại bỏ một số hạn chế liên quan đến thẩm quyền của Tổng thống.
Trong việc cho thuê hoặc là cung cấp thiết bị quân sự nếu được dành cho chính phủ Ukraine và cần thiết để bảo vệ dân thường.
Bộ trưởng Ngoại giao Ukraine Dmytro Kuleba đã thông báo đã gặp các ngoại trưởng từ các nước.
Thuộc nhóm các nền công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 để thảo luận về khả năng nâng hỗ trợ quân sự.
Kinh tế và nhân đạo cho Ukraine lên cấp độ tiếp theo.